Kính chào quý vị khán giả, những nội dung chính sẽ có trong bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày 30 tháng 7 của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu sẽ là những tin tức về an ninh kinh tế đáng chú ý, kính mời quý vị quan tâm theo dõi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã thi hành các quyết định khởi tố bị can.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc, áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Với ba nhân viên thuộc khoa xét nghiệm Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Nam Định CDC Nam Định.
Ba người này bị cáo buộc về tội tham ô tài sản.
Các bị can bao gồm Nguyễn Thị Phương Thảo, kỹ thuật viên xét nghiệm CDC Nam Định.
Lâm Thị Hà và Vũ Thị Yến là nhân viên khoa xét nghiệm CDC Nam Định.
Theo tài liệu điều tra, các bị can đã có hành vi bớt xén sinh phẩm của CDC Nam Định.
Để bán lại cho công ty Việt Á rồi chia lợi bất chính, thiệt hại ban đầu ước tính khoảng 1 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ việc của CDC Nam Định và công ty Việt Á, lực lượng chức năng đã khởi tố tổng cộng 8 bị can.
Và vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa phối hợp với các đơn vị liên quan triệt phá một nhóm đối tượng chuyên sản xuất các loại giấy tờ giả.
Quy mô lớn lần đầu tiên xuất hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, cơ quan chức năng phát hiện.
Một nhóm đối tượng có hành vi làm giả, mua bán tài liệu của cơ quan tổ chức trên địa bàn huyện Ea Leo.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an đã xác định được hai đối tượng chuyên làm giả.
Mua bán các loại giấy tờ của cơ quan tổ chức là Đỗ Trung Kinh, 26 tuổi, trú tại thị trấn Ea Drang.
Và Nguyễn Thành Long, 22 tuổi, trú tại xã Ea Hiao, huyện Ea Leo.
Ngay sau đó, lực lượng công an đã tiến hành bắt và khám xét nơi ở của hai đối tượng trên.
Bước đầu làm rõ các loại giấy tờ mà hai đối tượng làm giả chủ yếu là các loại bằng cấp.
Chứng chỉ, giấy phép lái xe, căn cước công dân, chứng minh nhân dân.
Và đây là đường dây làm giả các loại giấy tờ đầu tiên được phát hiện tại tỉnh Đắk Lắk.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Ea H'leo thụ lý điều tra để xử lý hai đối tượng này.
Về hành vi làm giả sử dụng con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Một vụ vận chuyển hàng hóa nghi nhập lậu với tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Vừa bị công an tỉnh Phú Yên với các đơn vị chức năng phát hiện và bắt giữ.
Tại km số 1318 trên quốc lộ 1, đoạn qua địa phận xã An Mỹ, huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Phòng Cảnh sát Kinh tế, Phòng Cảnh sát Giao thông, Công an tỉnh Phú Yên.
Phối hợp với Cục Quản lý thị trường tỉnh kiểm tra xe ô tô tải do ông Phạm Văn Nghĩa.
Trú tại thị xã La Di, tỉnh Bình Thuận điều khiển đang vận chuyển nhiều hàng hóa nhập lậu.
Qua kiểm tra trên xe chở hàng hóa gồm áo thun, túi xách.
Giày dép, thuốc lá điện tử, đồ chơi trẻ em với tổng trị giá khoảng 600 triệu đồng.
Toàn bộ số hàng hóa không có hóa đơn chứng từ hợp pháp, nhãn hàng hóa không đúng theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Yên đã bàn giao vụ việc cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh Phú Yên.
Để tiến hành thủ tục tạm giữ và tiếp tục xác minh xử lý.
Tính đến chiều ngày 28 tháng 7, 18 quận huyện thành phố Thủ Đức thuộc thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện chi gần 73 tỷ đồng.
Cho trên 138.300 người lao động thuộc 2.723 đơn vị doanh nghiệp.
Bảo hiểm xã hội tp Hcm đã xác nhận cho trên 818.100 lao động.
Chiếm 74,52% so với dự kiến, là trên 1,097 triệu lao động thuộc hơn 23.000 đơn vị doanh nghiệp.
Chiếm 26,08% so với dự kiến là 77.606 đơn vị doanh nghiệp.
tham gia bảo hiểm xã hội thành phố hồ chí minh
Để làm thủ tục hưởng chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà theo quyết định số 08 của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó có gần 500.000 người lao động thuộc 20.359 đơn vị doanh nghiệp đã nộp hồ sơ đề nghị.
Tại các quận, huyện và thành phố Thủ Đức.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm, tình hình thực hiện chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà.
Cho người lao động đang được xúc tiến nhanh, tiến độ chi trả hiện đạt được kết quả khá tốt.
Ngoài ra, do đặc thù thành phố có số lượng doanh nghiệp và lao động lớn.
Vì vậy, quá trình triển khai thực hiện cần phải có sự chuẩn bị kỹ về nhân sự, kinh phí hỗ trợ, công tác truyền thông.
Để tổ chức, doanh nghiệp và người lao động biết.
Thời gian gần đây, cúm A bùng phát bất thường tại Hà Nội khiến nhu cầu sử dụng thuốc.
Cũng như là que test cúm của người dân cũng tăng cao.
Và trước tình trạng này thì que test cúm A và thuốc Tamiflu bị đẩy giá, thậm chí có những nơi không có hàng để bán.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Chợ thuốc Hapulico, quận Thanh Xuân, Hà Nội.
Nơi cung cấp dược phẩm cho các nhà thuốc lẻ lớn nhất miền Bắc.
Hết hàng hay không có hàng nhập là câu trả lời của các đại lý phân phối, bán buôn.
Khi phóng viên hỏi về thuốc Tamiflu và que test cúm.
Nhưng bây giờ thì theo mình biết thì nhà thuốc và bên công ty không nhập được cái Tamiflu từ công ty.
Trước đây thì bên mình có nhập được một ít, công ty thì cho là với giá chỉ có hơn 200.000 một hộp thôi.
Hiện tại thì hãng báo hết hàng không đủ nguồn cung cấp cho các doanh nghiệp.
Chủ yếu là hãng báo là hàng chỉ đủ cung cấp cho bệnh viện ạ.
Bây giờ test cúm A thì tạm thời bọn chị đang không có hàng.
Do là nhà cung cấp cũng chưa cung cấp đến bọn chị.
Còn giá tại thời điểm trước của test cúm A thì rơi vào khoảng 48 đến 50 thôi.
Tại trung tâm phân phối thuốc thì hết hàng.
Nhưng tại những nhà thuốc nhỏ lẻ.
Thuốc Tamiflu vẫn được bán với mức giá cao gấp rưỡi hoặc gấp đôi với giá niêm yết.
sao mà thấy trên mạng người ta bảo là có hộp bốn trăm rưỡi
450 là giá.
Mình vừa nghe đấy là giá người ta quy định, chứ còn ở ngoài thì phải có 450, cả khắp Hà Nội không có đâu. Ừ. Nhiều chỗ bây giờ còn bán 800 ấy. Người lớn phải uống 2-3 viên một ngày rồi, 3 viên một ngày rồi. Một hộp là 800.000. Ừ. Hàng của gì?
chứ có hàng không có đâu

hàng của gì hả chị

Theo các bác sĩ, thuốc Tamiflu được chỉ định với nhóm có nguy cơ.
Như người có bệnh mạng tính về tim phổi, thận, biến chứng viêm phổi.
Người bệnh chỉ sử dụng khi có chỉ định của bác sĩ.
Tuyệt đối không tự ý mua thuốc về chữa cúm và để dự phòng.
Tránh tình trạng tiền mất tật mang.
Mời quý vị cùng điểm qua những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Từ ngày 1 tháng 8, hãng hàng không quốc gia Việt Nam Vietnam Airlines.
Tiếp tục triển khai dịch vụ làm thủ tục trực tuyến.
Cho hành khách khởi hành từ sân bay Sydney và Melbourne của Australia.
Với việc triển khai dịch vụ làm thủ tục trực tuyến tại sân bay Sydney và Melbourne.
Vietnam Airlines nâng tổng số sân bay áp dụng dịch vụ check-in online.
lên mười sáu sân bay nội địa và ba mươi sân bay quốc tế
đồng thời tiến tới triển khai dịch vụ làm thủ tục trực tuyến
Tiến tới triển khai dịch vụ tiện lợi này trên toàn mạng lưới sân bay, hãng khai thác đường bay đến.
Theo Tổng cục Thống kê, một điểm sáng thể hiện niềm tin của các nhà đầu tư nước ngoài đối với Việt Nam.
Đó là vốn giải ngân tăng khá mạnh.
Ước đạt gần 11,57 tỷ đô la Mỹ, tăng 10,2% so với cùng kỳ năm trước.
Đây được coi là số vốn FDI thực hiện cao nhất của 7 tháng trong 5 năm qua.
Hiện ngành công nghiệp chế biến, chế tạo tiếp tục dẫn đầu thu hút FDI.
Việc này không chỉ tạo công ăn việc làm mà còn tăng sức hấp dẫn cho môi trường đầu tư.
Tăng vị thế của Việt Nam trong bản đồ kinh tế thế giới.
Đây là điều tích cực trong bối cảnh nền kinh tế đang phục hồi.
Sau 2 năm trùng xuống do dịch bệnh COVID-19.
Trong tháng 7, cả nước có gần 13,2 nghìn doanh nghiệp thành lập mới.
Giảm 0,7% so với tháng trước, tăng 50,7% so với cùng kỳ năm trước.
Cũng trong tháng 7, cả nước có 2,3 nghìn doanh nghiệp quay trở lại hoạt động.
Tăng 3,2% so với tháng trước và giảm 53% so với cùng kỳ năm trước.
Tính chung 7 tháng, cả nước có 89,4 nghìn doanh nghiệp đăng ký thành lập mới.
với tổng số vốn đăng ký là hơn 1 triệu tỷ đồng.
Và tổng số lao động đăng ký 621.000 lao động.
Tăng 17,9% về số doanh nghiệp, giảm 5,6% về vốn đăng ký.
Và tăng 11,8% về số lao động so với cùng kỳ năm trước.
Thưa quý vị, hiện nay hệ sinh thái rừng biển của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đang đối mặt với sự suy thoái nghiêm trọng.
Trong đó có đến trên 58% loài thực vật và hơn 81 loài động vật bị đe dọa.
Bởi việc sử dụng tài nguyên không hợp lý của con người.
Mặc dù các cơ quan chức năng đã có nhiều giải pháp bảo vệ hệ sinh thái.
Bảo tồn đa dạng sinh học nhưng vẫn còn hạn chế.
Bằng những mô hình cụ thể, hệ sinh thái rừng biển của khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đang từng bước được bảo vệ.
Và qua đó góp phần bảo vệ môi trường tự nhiên, hướng đến phát triển bền vững.
Bán đảo Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Là nơi cư ngụ của cá thể voọc chà vá chân nâu.
Một loài linh trưởng đặc hữu quý hiếm và đang trong tình trạng nguy cấp tại Việt Nam.
Từ nhiều năm nay, bán đảo được bảo vệ nghiêm ngặt để giữ hệ sinh thái rừng.
và môi trường tự nhiên cho vọc sinh trưởng phát triển.
Hiện tại, Sơn Trà có khoảng 1.300 cá thể loài chà vá chân nâu.
Đang tồn tại ngoài tự nhiên.
Đây cũng là mô hình điểm trong công tác bảo tồn đa dạng sinh học của vùng.
Giúp cho thành phố thực hiện các chương trình giáo dục nâng cao nhận thức.
Các chương trình du lịch sinh thái thân thiện với môi trường.
Và đây là một cái cơ hội mà để mà giúp cho cái cộng đồng.
Cũng như là các nhà khoa học rồi chính quyền.
Có một cái niềm tin hơn trong cái công tác bảo tồn các cái loài động vật hoang dã.
Phát triển kinh tế chưa xem trọng môi trường.
Là thực tế đang diễn ra tại nhiều địa phương.
Việc này đã tác động lớn lên hệ sinh thái tự nhiên rừng biển.
Nguy cơ hủy diệt các loài nguy cấp.
Khu vực miền Trung Tây Nguyên hiện có tới 36 khu vực đa dạng sinh học trọng yếu.
Hơn 3,76 triệu hecta rừng tự nhiên.
Nhiều trung tâm đặc hữu thực vật, động vật với nhiều loài đặc hữu.
Do đó, đây cũng là nơi tồn tại nhiều điểm nóng về môi trường.
Rừng cũng nhiều chỗ phá rồi.
Thì bây giờ kiểm lâm làm tốt hơn nhiều rồi.
So sánh với người xưa.
Nhưng mà vẫn rất nhiều chỗ người.
Vẫn đặt bẫy để bẫy trong bắt.
Vẫn đi vào rừng.
Vẫn bây giờ không bán động vật hoang dã.
Triển chợ nữa như ngày xưa.
Nhưng mà bây giờ là bán rất nhiều trên mạng.
Thì mạng khó quản lý được nữa.
Phục hồi các hệ sinh thái trọng điểm.
Và bảo vệ các loài nguy cấp.
Đã và đang được triển khai.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều hạn chế.
Do vậy cần sự chung tay của cộng đồng.
Giảm các điểm nóng đa dạng sinh học.
Cũng chính là giải pháp tạo sinh kế phù hợp.
Cho người dân và phát triển bền vững.
Phải hạn chế được cái ô nhiễm.
Gồm rất nhiều các loại ô nhiễm nguồn nước này.
Về ô nhiễm do các sự cố tràn dầu này.
Rồi là các cái ô nhiễm do rác thải nhựa.
Như chúng ta thấy đấy thì.
Biển của chúng ta là hiện nay.
Đang phải chịu đựng cái áp lực rất lớn.
Từ các cái nguồn ô nhiễm.
Hoạt động du lịch thiếu kiểm soát.
Cũng là một trong những thách thức.
chúng tôi cũng cần phải nhận thức
và xem đó

để điều chỉnh cho cộng đồng

học động kinh tế cũng như là các hợp động
Bảo vệ đa dạng sinh học.
Gắn với công tác tuần tra bảo vệ rừng.
Tuyên truyền giữ gìn môi trường biển đảo.
Cũng là giải pháp giữ gìn tài nguyên thiên nhiên.
Phục vụ phát triển bền vững kinh tế xã hội.